Trong chiến dịch Hồ Chí Minh diễn ra từ ngày 26 tháng 4 đến ngày 2 tháng 5 năm
Giải phóng hoàn toàn miền Nam thống nhất đất nước, lâu nay vẫn nhắc nhớ về năm cánh quân.
Với khoảng 20 sư đoàn tiến như vũ bão về giải phóng Sài Gòn.
Tuy nhiên, vẫn còn một cánh quân khác được thành lập trong những ngày cực kỳ khẩn trương của chiến dịch.
Đó chính là lực lượng không quân đã đánh vào sân bay Tân Sơn Nhất vào chiều ngày 28 tháng.
Được mệnh danh là mũi tiến công thứ sáu đầy uy lực, chiều ngày 28 tháng 4 năm 19.
Với 5 chiếc máy bay A-37, chỉ sau 5 ngày chuẩn bị, phi đội Quyết Thắng đã làm nên trận đánh có 102 trong lịch sử.
Bay thẳng vào sào huyệt địch, ném bom phá hủy hàng chục máy bay, loại khỏi vòng chiến đấu hàng trăm quân ngụy.
làm tê liệt hoàn toàn sân bay Tân Sơn Nhất.
Đối với Phó Phi đội trưởng Phi.
Đội Quyết Thắng, anh hùng lực lượng vũ trang nhân dân Từ Để. Bay vào và lại trong.
Thì những ngày tháng lịch sử đó luôn là những thời khắc đầy khó khăn, thử thách, nhưng thật oai hùng. Vào bất cứ nhiệm vụ nào hoàn thành. Thế nên chọn toàn người giỏi như là đồng chí.
Phi đội trưởng bác Nguyễn Lục ấy, thì bác chuyên môn bắn trên không, không chiến rất giỏi. Thì bác Hán Văn Quảng ấy, chuyên môn ném bom ngoài biển. Thế tôi thì lại chuyên môn đánh đêm. Phải nói là tôi rất tự hào về nó. Vì phi đội này nó được 3 lần anh hùng lực lượng vũ trang nhân dân, mà duy nhất trong quân chủng không quân nó được 3 lần.
Đặc biệt hơn là cánh quân không phải sử dụng máy bay MiG truyền thống với rất nhiều phi công lái giỏi.
và rất nhiều chiến công của không quân, mà là sử dụng chính những máy bay chiến lợi phẩm.
Vừa thu giữ được trong quá trình giải phóng và chiếm giữ các căn cứ của Việt Nam Cộng Hòa.
Ngày 27 tháng 4, các phi công tập trung tại Phù Cát.
Để thu thêm một số máy bay của địch bỏ lại.
Sau đó bay vào hạ cánh ở sân bay Phan Rang vào sáng ngày 28 tháng 4.
Bộ Chỉ huy chiến dịch đã chỉ thị cho không quân chuẩn bị tập kích đường không vào sân bay Tân Sơn Nhất.
Từ 16 giờ đến 18 giờ ngày 28 tháng 4.
Tâm, do ý chí của.
nói mình là tất cả các canh quân của chúng ta khi tiến vào sài gòn do địch nó đã hoa mạng ra đồi
kẻ địch các loại chóp bu thì nó bỏ nó chuồn nó di tản rồi
thế thì hai chỉ huy nó tạo cái hoảng loạn đấy
Đã bao lần thực hiện những chuyến tuần tra trên biển trời quê hương hay bảo vệ quần đảo Trường Sa.
Song mỗi lúc khoác lên người bộ đồ bay và rảo bước về phía hangar.
Trung tá Kiều Việt Anh luôn trào dâng niềm tự hào khi được tiếp nối truyền thống.
Những cánh bay tinh nhuệ, anh hùng của Không quân Việt Nam và đoàn không quân 900.
Từ chính vùng trời này, những chiếc A37 đã làm nên huyền thoại.
Khó khăn như vậy mà các chú vẫn hoàn thành nhiệm vụ xuất sắc để giải phóng Tổ quốc, thống nhất đất nước.
Thì đối với thế hệ sau này chúng tôi phải nhìn đó để rồi còn phải học hỏi nhiều hơn nữa.
Rèn luyện bản thân nhiều hơn nữa để xứng đáng với những cái gì mà.
Xanh đã đi trước và xây đắp.
Ngày nay, cán bộ chiến sĩ Trung đoàn 937, Sư đoàn 370, nơi xuất kích của phi đội Quyết Thắng.
Đánh vào sân bay Tân Sơn Nhất, đang tăng cường huấn luyện làm chủ vũ khí khí tài.
Xứng đáng với 16 chữ vàng mà Bác Hồ đã tặng cho không quân Việt Nam anh hùng.
Trung thành vô hạn, tiến công kiên quyết, đoàn kết hiệp đồng, lập công tập thể.